Liên quan đến vụ việc một cô gái bị sát hại, thi thể không nguyên vẹn tại một căn nhà trên địa bàn phường 11 quận Gò Vấp, tp Hcm.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh vừa bắt giữ đối tượng Vũ Ngọc Hiếu, sinh năm 1989, quê tỉnh Gia Lai, về hành vi chôn phi tang nhiều bộ phận thi thể người.
Bước đầu công an xác định nạn nhân là người yêu của đối tượng Vũ Ngọc Hiếu.
Đại tá Phùng Đức Duân, trưởng công an huyện Gò Dầu cho biết, địa điểm phát hiện Hiếu đang chôn một số bộ phận của nạn nhân.
Là dưới một cái ao thuộc địa bàn xã Long Chữ, huyện Bến Cầu.
Công an huyện Gò Dầu và Công an tỉnh Tây Ninh đang phối hợp với Công an tp Hồ Chí Minh tiến hành khám nghiệm hiện trường để xác định, làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng.
Theo thông tin ban đầu, do nghi ngờ bạn gái có người yêu mới nên Hiếu đến phòng trọ tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh sát hại bạn gái mình.
Sáng ngày hôm nay mùng 4 tháng 6, sau khi giết bạn gái, Hiếu phân xác bạn gái rồi chở một phần thi thể đến địa bàn huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh, vứt xuống ao định phi tang.